Vào tháng 5 năm 2023, tại địa bàn thị xã Nghi Sơn, Thanh tra tỉnh Thanh Hóa đã chỉ ra những khuyết điểm vi phạm trong lãnh đạo, điều hành quản lý đầu tư xây dựng cơ bản.
Việc khắc phục các khuyết điểm trong kết luận thanh tra đang được các phòng ban, các phường xã ở địa phương này tập trung thực hiện.
Quá trình thanh tra tại thị xã Nghi Sơn đã chỉ ra 23 trên 25 dự án đều có khuyết điểm.
Số tiền vi phạm hơn 4,3 tỷ đồng liên quan đến thẩm định.
Phê duyệt hồ sơ thiết kế thi công thiếu khối lượng so với thiết kế.
Lập chi phí quản lý dự án không đúng định mức, nghiệm thu sai do chưa điều chỉnh giảm thuế theo quy định.
Trong cái quá trình khắc phục và thực hiện cái kiến nghị thanh tra thì chúng tôi đã thực hiện điều chỉnh hợp đồng, giảm trừ cái giá trị hợp đồng và cùng với các đơn vị liên quan là giảm trừ nghiệm thu, giảm trừ thanh toán các cái khối lượng tính thừa tính thiếu.
Đối với những dự án có sai phạm theo kết luận thanh tra, đến nay thị xã Nghi Sơn đã cơ bản hoàn thành việc giảm trừ khi nghiệm thu khối lượng.
Chấm dứt việc thành lập ban quản lý dự án của các xã phường khi không đủ năng lực theo quy định, giảm trừ không thanh toán phần dự toán thẩm định sai tăng so với thiết kế.
Ủy ban thị xã Nghi Sơn đã khắc phục được cơ bản các cái sai phạm khuyết điểm mà đã được chỉ ra trong kết luận thanh tra, và chúng tôi cũng đã tổ chức kiểm điểm xử lý các cái tập thể cá nhân.
Để xảy ra các vi phạm đã được chỉ ra trong kết luận.
Đến hiện tại, những vi phạm trong triển khai thực hiện các dự án đầu tư xây dựng trên địa bàn thị xã Nghi Sơn đã cơ bản được khắc phục.
Địa phương này đặt ra mục tiêu trong quý 3 năm nay sẽ hoàn thành việc khắc phục toàn bộ số tiền vi phạm của 23 dự án và nộp trả về ngân sách nhà nước.